Trước tình trạng một số vụ tai nạn giao thông liên tiếp xảy ra gần đây, Cục Đăng kiểm Việt Nam đã yêu cầu các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới trên toàn quốc tăng cường chất lượng kiểm định an toàn kỹ thuật xe cơ giới đang lưu hành, đặc biệt là các loại xe tải, xe đầu kéo, xe chở khách, xe khách giường nằm, xe bồn chở bê tông.
Các đơn vị đăng kiểm phải thực hiện nghiêm các quy định hướng dẫn về kiểm soát tải trọng phương tiện, kiên quyết không cấp hồ sơ đăng kiểm khi phương tiện không bảo đảm yêu cầu kỹ thuật, trang bị an toàn và phòng chống cháy nổ.
Tăng cường phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông kiểm tra an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đột xuất giữa hai kỳ kiểm định đối với các phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, xử lý các trường hợp tự thay đổi kết cấu, hình dáng, kích thước, đèn chiếu sáng của phương tiện.
Xử lý nghiêm xe hết niên hạn sử dụng, hết hạn kiểm định, không bảo đảm điều kiện an toàn kỹ thuật nhưng vẫn tham gia giao thông.